Và ngày mai trời nhiều mây, có mưa nhỏ ở một vài nơi cùng hiện tượng sương mù xảy ra nhiều nơi trên khu vực. Nên nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng 13 cho đến 16 độ và nhiệt độ cao nhất là 18 cho đến 21 độ.
Một vài nơi thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ có thể lên cao trên 22 độ.
Thủ đô Hà Nội sẽ có mưa nhỏ ở một vài nơi và hiện tượng sương mù còn xuất hiện và kéo dài trong ngày.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay và sáng mai ở khoảng 14 16 độ và nhiệt độ cao nhất giao động trong khoảng 18 20 độ.
Tại khu vực miền Trung, đêm nay và ngày mai mưa giảm hẳn.
Các tỉnh từ Quảng Nam trở vào cho đến Khánh Hòa.
Chỉ còn mưa nhỏ ở một vài nơi, còn lại hầu khắp khu vực không có mưa.
Từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế thì trời rét nhưng nhiệt độ cũng đã tăng hơn những ngày trước đó.
giao động trong khoảng mười năm cho đến mười tám độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên, thời tiết xe lạnh với đêm và sáng.
Nhưng đến trưa chiều hứng nắng nhẹ và nhiệt độ tăng lên mức là 24 cho đến 27 độ.
Trong khi đó tại các tỉnh Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai sẽ giao động trong khoảng là 28 cho đến 30 độ.
Ở các tỉnh Tây Nguyên, mưa hầu như ít có khả năng xảy ra.
Đêm và sáng trời lạnh, trưa chiều có nắng gián đoạn và nhiệt độ tăng lên từ 26 cho đến 29 độ tại khu vực.
Trong khi đó, tại các tỉnh Nam Bộ, mây nhiều hơn về đêm và sáng.
Nhưng mưa rông nếu có cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi thuộc ven biển miền Tây.
Còn lại hầu khắp không có mưa, thời tiết mát mẻ vào lúc sáng sớm.
Đến trưa chiều có nắng và nhiệt độ ngày mai sẽ giao động trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 22 cho đến 26 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống 4 mười km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lúc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 25 cho đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.